Việc khởi công dự án xử lý ô nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Và ký thỏa thuận triển khai dự án 65 triệu đô la Mỹ, khoảng hơn 1.500 tỷ đồng.
Nhằm hỗ trợ người khuyết tật, thể hiện cam kết mạnh mẽ của phía Hoa Kỳ.
Cùng Việt Nam khắc phục hậu quả chất độc hóa học do chiến tranh để lại.
Đó là khẳng định của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Tại sự kiện Hoa Kỳ Việt Nam tăng cường quan hệ đối tác về khắc phục hậu quả chiến tranh.
Được tổ chức sáng nay năm tháng mười hai tại Đồng Nai.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu.
Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương cùng tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy tiến độ dự án với mục tiêu chung là bảo đảm chất lượng, an toàn và hiệu quả.
Phó Thủ tướng đề nghị Hoa Kỳ tiếp tục tăng cường hợp tác, triển khai thực hiện nhiều dự án.
Về khắc phục hậu quả chiến tranh và phát triển kinh tế xã hội tại Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu chính đáng của người dân vì lợi ích chung của hai nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ lên tầm cao mới.
Khu vực tôi đang đứng đây là phía tây của sân bay Biên Hòa.
Nơi được đánh giá là nhiễm dioxin nặng nhất thế giới hiện nay.
Thời gian qua, với sự hợp tác giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ trong xử lý chất độc hóa học sau chiến tranh.
Hôm nay, việc khởi công dự án xử lý dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa đã được thực hiện. Để thực hiện dự án xử lý ô nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Đến thời điểm này, Quân chủng Phòng không Không quân đã bàn giao 37 hecta đất khu vực phía tây sân bay cho USAID. Hiện.
Các đơn vị thi công đã xây dựng đường công vụ, cổng ra vào văn phòng để phục vụ dự án.
Các hạng mục giải phóng mặt bằng quan trắc cũng đã bắt đầu triển khai.
Mục tiêu đầu tiên là loại bỏ nguy cơ rò rỉ thêm dioxin và làm sạch khu vực bên ngoài sân bay.
Sau đó sẽ xử lý cô lập đất ô nhiễm dioxin.
Đây là bước tiếp theo sau thỏa thuận mà chúng tôi đã ký hồi tháng 4.
Và hiện nay cơ quan phát triển quốc tế Hoa Kỳ cam kết.
Đóng góp 183 triệu đô la Mỹ để xử lý dioxin ở sân bay Biên Hòa.
Chúng tôi sẽ phối hợp sử dụng các biện pháp giảm thấp nhiệt nhất ô nhiễm dioxin.
Để mang lại môi trường trong sạch.
Và như các bạn đã biết là khối lượng cần phải xử lý tại sân bay Biên Hòa gấp 4 lần sân bay Đà Nẵng.
Theo Bộ Quốc phòng, hiện nay sân bay Biên Hòa có hơn 1.000 hecta khu vực ô nhiễm dioxin nằm rải rác khắp nơi.
Do đó, các đơn vị sẽ dồn về một số địa điểm để xử lý bằng công nghệ đốt mà Việt Nam và Hoa Kỳ sẽ lựa chọn.
Ngoài ra cũng sẽ xử lý khu dân cư nhiễm dioxin ở ngoài phạm vi sân bay.
Cái phạm vi dự án nó nằm trong sân bay là chủ yếu.
Nhưng ngoài sân bay thì nó có một khu vực làng của người dân tỉnh Đồng Nai.
Và chúng tôi đang tích cực vận động người dân để mà di chuyển họ đi chỗ khác.
Để sẽ bốc toàn bộ đất ô nhiễm ấy vào trong sân bay và xử lý sau và trả lại đất cho dân.
Đồng thời là ngăn chặn cái việc ô nhiễm cái dòng sông Đồng Nai.
Là cái nguồn nước.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Cũng tại buổi lễ, đại diện Trung tâm Hành động Quốc gia khắc phục hậu quả chất độc hóa học và môi trường.
Và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã ký thỏa thuận về khoản tài trợ 65 triệu đô la Mỹ.
Nhằm thực hiện hoạt động cung cấp hỗ trợ trực tiếp cho người khuyết tật nặng tại 8 tỉnh trong 5 năm tới.